Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 16 nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự đại hội có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Đại biểu chính thức đại diện cho gần 125.000 đảng viên của toàn Đảng bộ thành phố Hải Phòng.
Trong nhiệm kỳ Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 15, Hải Phòng đã đạt được những thành tích toàn diện và vượt bậc.
Trên mọi lĩnh vực, kinh tế xã hội phát triển mạnh mẽ, công tác xây dựng Đảng được tăng cường.
Quốc phòng an ninh được củng cố, Hải Phòng thực sự đã đạt được những dấu ấn mới trên con đường xây dựng và phát triển.
Tiến tới Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 16, thực hiện sự chỉ đạo của Trung ương.
Thành ủy Hải Phòng đã tập trung chỉ đạo tổ chức thành công đại hội tại 35 đảng bộ trực thuộc với 1.263 tổ chức cơ sở đảng.
Công tác chuẩn bị các văn kiện trình đại hội được tiến hành công phu, khoa học, đã huy động được trí tuệ.
Và sự đóng góp của toàn Đảng bộ cùng với các tầng lớp nhân dân thành phố.
Đề án nhân sự được Ban Thường vụ Thành ủy chuẩn bị kỹ càng theo đúng các quy định và hướng dẫn của Trung ương.
Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 16 là một sự kiện chính trị có ý nghĩa lịch sử trong sự nghiệp xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Đại hội có trách nhiệm tổng kết, đánh giá toàn diện và sâu sắc những kết quả đạt được.
Cùng với đó, những khuyết điểm còn tồn tại và rút ra những bài học kinh nghiệm từ công tác lãnh đạo.
Quản lý và tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 15.
Đồng thời thảo luận quyết định các định hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển thành phố trong nhiệm kỳ.
Đại hội cũng sẽ tiến hành bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020.